Tối qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự phiên thảo luận thứ hai với chủ đề Xây dựng tương lai bền vững, bao trùm và có sức chống chịu.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo G20 nhấn mạnh, dịch COVID-19 đã khiến các nỗ lực giải quyết tình trạng nghèo đói, bất bình đẳng, ứng phó biến đổi khí hậu, xử lý suy thoái môi trường, phát triển bền vững ngày càng trở nên cấp thiết.
Các nước tham gia Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu khẳng định cam kết thực hiện đầy đủ hiệp định.
Trong đó các nước phát triển huy động 100 tỷ usd mỗi năm để hỗ trợ các nước đang phát triển triển khai hiệp định.
Các nhà lãnh đạo tham dự đã khẳng định ủng hộ xây dựng nền kinh tế carbon tuần hoàn, đẩy mạnh chuyển đổi sử dụng năng lượng sạch, ổn định, an toàn, bền vững với chi phí hợp lý, tăng cường hợp tác quốc tế nhằm giảm suy thoái đất, bảo vệ hệ sinh thái và đa dạng sinh học, bảo đảm an ninh lương thực và quản lý bền vững nguồn nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đại dịch COVID-19 đã kéo lùi thành quả phát triển của thế giới hàng thập kỷ, đẩy hàng chục triệu người rơi vào cảnh nghèo đói.
Dịch bệnh, thiên tai, bất bình đẳng, ô nhiễm môi trường, đói nghèo, khoảng cách số, an ninh lương thực, an ninh nguồn nước vẫn là những thách thức toàn cầu mà không riêng một quốc gia nào có thể xử lý được.
Để vượt qua thách thức, các quốc gia cần đoàn kết, xây dựng lòng tin, thực tâm hợp tác và chia sẻ trách nhiệm chung hướng tới phát triển bền vững, bao trùm và không để một quốc gia hay người dân nào bị bỏ lại phía sau.

Xuất nông nghiệp và đời sống nông dân. Cũng tại Vĩnh Long, Phó Chủ tịch nước đã tham dự chương trình gặp mặt biểu dương những tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp cho trẻ em tỉnh Vĩnh Long.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao công tác bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em của tỉnh Vĩnh Long.
Thông qua công tác tuyên truyền, vận động đã được nhiều tổ chức cá nhân chăm lo, đóng góp bằng vật chất tinh thần để cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng các bộ ban ngành thực hiện tốt công tác bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Những thành tích trong suốt thời gian qua của tỉnh Vĩnh Long đã góp phần vào thành tích chung của cả nước trong công tác chăm lo, bảo vệ, giáo dục trẻ em.
Chiều ngày 23 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các thành viên đoàn công tác đã kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh ở tỉnh Đồng Nai.
Tại buổi kiểm tra, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tỉnh Đồng Nai tiếp tục duy trì các đội phản ứng nhanh ở các bệnh viện.
Cố gắng bằng mọi cách không để dịch xảy ra trong cộng đồng, tiếp tục thực hiện cách ly nghiêm ngặt, luôn sẵn sàng để khi phát hiện trường hợp nhiễm bệnh phải khoanh vùng dập ngay.
Đề cập đến công tác phòng chống dịch bệnh trong trường học còn hạn chế, Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh quan tâm chỉ đạo các ngành chức năng thực hiện.
Theo phương châm các trường học phải tự kiểm tra, tự đánh giá, cập nhật bản đồ an toàn.
Bởi lẽ trường học đặc biệt quan trọng, khi giữ được an toàn thì học sinh mới được đến trường.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, đến nay có gần 3.400 người cách ly tập trung và hơn 9.400 người cách ly tại nhà.
Hôm nay tại Cần Thơ, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo khoa học công tác thực hiện nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị.
Về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới cho các học viện trực thuộc.
Ban tuyên giáo và các trường chính trị của các tỉnh phía Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu phân tích tính tất yếu của việc thực hiện nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị.
Làm rõ nội dung, phương thức, chủ thể tham gia bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới của nước ta.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền sâu rộng về những vấn đề nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đối với các cơ quan thông tin báo chí trên địa bàn và đội ngũ báo cáo viên, tuyên truyền viên.
Cộng tác viên dư luận xã hội các cấp, hướng dẫn tăng cường công tác tuyên truyền thông tin tích cực.
Trên hệ thống thông tin đại chúng, Internet và mạng xã hội.
Còn tại Tuyên Quang, chiều nay Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác Đảng.
Và công tác chính trị công an nhân dân 6 tháng cuối năm 2020, khu vực phía Bắc.
Dự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang, lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Và lãnh đạo công an 31 tỉnh thành khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã yêu cầu.
Lãnh đạo các đơn vị không ngừng đổi mới.
Nội dung, hình thức, phương pháp giáo dục chính trị tư tưởng, thường xuyên bồi dưỡng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác đảng, công tác chính trị, có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt.
Có trình độ kiến thức và năng lực công tác, kịp thời phát hiện, phòng ngừa.
Ngăn chặn sự suy thoái đạo đức, lối sống của cán bộ, chiến sĩ công an.
Tăng cường đầu tư trang bị kỹ thuật, ứng dụng công nghệ thông tin nhằm hiện đại hóa.
Hoạt động công tác Đảng và công tác chính trị.
Thưa quý vị, nhằm hoàn thiện dự thảo quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trước khi trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ tổ chức hội nghị.
Quy hoạch đồng bằng sông Cửu Long thời kỳ năm 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Vào ngày 26 tháng 11 năm 2020 tại Cần Thơ.
Trước thềm hội nghị, chiều nay, Ban soạn thảo đã tổ chức họp báo thông tin thêm.
Về các nội dung tham vấn trong dự thảo quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, qua quá trình tham vấn, đa số ý kiến thống nhất với quan điểm phát triển.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long trên cơ sở phát huy lợi thế của vùng về nông nghiệp.
Tuy nhiên, vẫn còn có ý kiến khác nhau trong việc xác định vai trò, vị thế của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong tổng thể phát triển quốc gia, mối quan hệ với các nước trong ASEAN, vùng Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, vấn đề giảm đất trồng lúa, phát triển thủy sản, các trung tâm đầu mối, phát triển đô thị.
Phương án phân tiểu vùng sinh thái nông nghiệp vẫn còn ý kiến khác nhau.
Trong đó đáng chú ý là phương án phân tiểu vùng, đây cũng là điểm mới trong dự thảo quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo dự thảo, việc phân tiểu vùng theo dự thảo quy hoạch mới đã được điều chỉnh theo hướng coi nước mặn.
Nước lợ là một nguồn tài nguyên bên cạnh nước ngọt.
Hiện Bộ Kế hoạch và Đầu tư nỗ lực hoàn thiện dự thảo quy hoạch để trình Thủ tướng Chính phủ trong tháng 12 tới.
Cũng trong hôm nay, Vụ Thị trường trong nước Bộ Công Thương đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh.
Tổ chức diễn đàn Phát triển thị trường khí Việt Nam, nút thắt giải pháp phát triển hoạt động kinh doanh khí tại Việt Nam.
Năm 2020, do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, ngành công nghiệp khí, đặc biệt là thị trường khí dầu mỏ hóa lỏng LPG Việt Nam.
Cũng đang gặp phải nhiều khó khăn và bất ổn. Giá LPG biến động lớn, tình trạng cạnh tranh không lành mạnh.
Dụng làm giả chai LPG gây mất an toàn cho xã hội và người tiêu dùng vẫn còn tiếp diễn.
Tại diễn đàn, Bộ Công Thương cùng các hiệp hội, doanh nghiệp trong ngành đã thảo luận, đề xuất các giải pháp và kiến nghị.
Nhằm hoàn thiện hệ thống chính sách phát triển thị trường khí, kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm đang diễn ra.
Nhằm kiến tạo môi trường kinh doanh LPG minh bạch, ổn định và phát triển đồng bộ, hiệu quả trong tổng thể hệ thống năng lượng Việt Nam.
Thưa quý vị, kể từ ngày hôm nay 23 tháng 11, hệ thống miễn giảm hoàn không thu thuế, xử lý tiền thuế nộp thừa điện tử.
Chính thức được ngành hải quan triển khai trên toàn quốc.
Việc triển khai hệ thống miễn giảm hoàn không thu thuế, xử lý tiền thuế nộp thừa điện tử trên toàn quốc.
Sẽ góp phần đẩy nhanh công tác xử lý miễn giảm hoàn thuế chính xác tại các đơn vị trực tiếp thực hiện nghiệp vụ.
Bên cạnh đó, hệ thống cũng giảm thời gian xử lý nghiệp vụ hải quan theo hướng tự động xác định tờ khai có hàng hóa tạm nhập tái xuất.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết tính đến hết ngày 15 tháng 11 mới chỉ có gần 1 triệu xe ô tô trên cả nước.
Dán thẻ thu phí tự động không dừng. Con số này mới chỉ bằng 1/4 số phương tiện trong cả nước.
Trong số phương tiện đã gián thẻ, chỉ có hơn 47% nạp tiền để sử dụng dịch vụ.
Nguyên nhân của việc chậm triển khai gián thẻ thu phí tự động, ngoài thói quen sử dụng tiền mặt còn phổ biến.
Thì do hiện nay chỉ ngân hàng BIDV chấp nhận miễn phí chuyển tiền liên ngân hàng để khuyến khích khách hàng nạp chuyển tiền sử dụng dịch vụ.
Các ngân hàng khác vẫn đang trong quá trình xem xét.
Việc gián thẻ thu phí tự động đang được miễn phí, song theo quyết định số 19.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2021 trở đi, chủ phương tiện phải trả phí gắn thẻ cho nhà cung cấp dịch vụ.
Để tăng số lượng người dân gián thẻ thu phí tự động.
Lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, sau ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Khi hoàn tất lắp đặt thu phí tự động không dừng trên cả nước.
Cơ quan chức năng sẽ tăng cường hơn nữa việc xử phạt xe ô tô đi vào làn thu phí tự động không dừng.
Theo nghị định số 100 của Chính phủ.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố Hà Nội vừa cho biết.
Sẽ tiến hành lập rào chắn thi công hầm chui Lê Văn Lương trong 7 tháng.
Công trình ngầm nổi trong phạm vi dự án hiện đang được thi công gấp rút.
Giải phân cách giữa đoạn tuyến sẽ được xén bỏ và thay thế bằng bó vỉa cứng.
Vẫn bảo đảm phân tách hai hướng lưu thông và làn đường dành riêng cho xe buýt BRT.
Và đã được khởi công từ đầu tháng 10 vừa qua.
Chuyển sang các thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, để giúp chính quyền huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam và người dân nơi đây.
Nhanh chóng vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và để các em học sinh sớm trở lại trường.
Hơn 10 ngày qua, 180 cán bộ chiến sĩ của Sư đoàn 315 Quân khu 5 đã được tăng cường.
Để dọn dẹp, sửa chữa trường lớp, khắc phục đường xá do bão lũ gây ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
những trận đấu của quốc gia đã được tăng cường
Trận mưa xối xả từ cơn bão số 9 đến cơn bão số 12 khiến mực nước sông Leng dâng cao.
Và mang theo khối lượng đất đá khổng lồ đổ ập vào ngôi trường phổ thông dân tộc bán trú.
Tiểu học xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Mưa lũ cũng đã làm cuốn trôi nhiều cơ sở vật chất, công trình thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu học tập, sinh hoạt cho học sinh và cán bộ giáo viên.
Khó khăn hiện tại nhất đó là cái việc nơi ăn, nơi vệ sinh và bếp ăn cho học sinh.
Đó là cái mà trường rất là đang lo lắng và cũng đang xúc tiến về cái việc.
Làm lại cái nhà vệ sinh cho các em để các em đi.
Tại vì với cái số lượng học sinh ở điểm trường xã này thì gần 300 em.
Để kịp thời hỗ trợ thầy và trò khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định việc dạy và học.
Nên sau đợt bão lũ, quân khu 5 đã huy động 180 cán bộ chiến sĩ của sư đoàn 315.
Đến trực tiếp tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Trà Leng để tiến hành dọn dẹp bùn đất.
Đồng thời tiến hành gia cố đoạn kè chân móng dãy phòng học bị nước lũ xóa lở.
Sửa chữa, xây dựng lại các công trình thiết yếu bị hư hỏng.
Nhiệm vụ của chúng tôi là sẽ giúp cho nhân dân ở đây khôi phục, khắc phục và các cái công trình dân sinh.
Như trường học, trụ sở ủy ban, trạm y tế, rồi các con đường liên xã và sẵn sàng lực lượng.
Cùng với lại các lực lượng chức năng của huyện Nam Trà My tìm kiếm số người mất tích ở thôn 1 xã Trà Leng.
Hiện ở huyện miền núi Nam Trà My, trường học chưa được khôi phục như ban đầu.
Nhưng con đường đến trường của các em sẽ bớt khó khăn hơn bởi luôn có sự nỗ lực hết mình của.
Ngành giáo dục, đội ngũ giáo viên, của chính quyền địa phương và màu áo xanh của những người lính bộ đội Cụ Hồ.
Cũng liên quan đến công tác tìm kiếm nạn nhân bị mất tích tại Quảng Nam, Ban Chỉ huy quân sự huyện Phước.
Sơn, Quảng Nam vừa quyết định thay đổi phương án và phương tiện tìm kiếm người mất tích tại thôn 3, xã Phước Lộc.
Dự kiến trong tuần này, khi đường thông từ xã về đến thôn sẽ đưa xe móc, xe ủi hiện đại vào hiện trường tìm kiếm.
Trước đó, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 6 thi thể, 3 người vẫn còn mất tích chưa được tìm thấy.
Xã Phước Lộc là địa phương có đến 13 người mất tích, trong đó 2 cán bộ xã mất tích tại thôn 1 và 11 người dân.
Mất tích tại thôn 3 do sạt lở núi vào ngày 28 tháng 10.
Hôm nay 23 tháng 11, các lực lượng cứu hộ đã tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tìm kiếm thi thể nạn nhân dưới lòng sông.
Rào Trăng, Thừa Thiên Huế.
Tại hiện trường, các máy xúc đã được huy động làm việc liên tục để múc đất đá, làm đập chặn dòng.
Các lực lượng đã sử dụng bạt và bao đất để gia cố cho thân đập.
Con đập cao hơn 3,5 m, rộng 5 m, dài 15 m đã cơ bản khóa dòng chảy cũ, hướng nước suối chảy qua dòng chảy mới.
Trước đó vào chiều qua ngày 22 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân.
Đến nay, 6 thi thể công nhân bị mất tích trong vụ sạt lở đất đã được tìm thấy và hiện vẫn còn 11 thi thể.
Chưa được tìm thấy.
Trong 2 tuần qua, mực nước sông Đà thuộc địa bàn xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Có hiện tượng nước rút nhanh, đến thời điểm hiện tại hơn 100 lồng cá đã bị trơ đáy.
Gây thiệt hại nặng nề về tài sản của người nuôi cá trên sông.
Suốt 2 tuần qua, kể từ khi nước sông Đà có hiện tượng rút nhanh, 50 lồng cá của ông Thiều Minh Thế.
Đã bị thiệt hại 250 triệu đồng, bao gồm 4 tấn cá các loại, trung bình từ 1 đến 7 kg.
Ông Thế cho biết thêm đây là đợt nước sông cạn nhất từ đầu năm. Hiện tại để khắc phục tình trạng trên.
Thì gia đình ông đã huy động và thuê máy bơm hút cát dưới đáy lồng và bơm oxy để cứu cá. Còn như ngày hôm qua thì cá chết rất là nhiều. Đấy, và bà con cũng chỉ tập trung vào cứu cá thôi, không thể chuyển đi đâu được. Và cái lượng cá thì còn rất nhiều, thế và trong tình trạng nước cạn hơn 2 tuần nay là gần.
Như là ngày nào cũng phải bơm cát và bơm cấp cứu nước, bơm oxy. Tình trạng này chỉ duy trì trong vòng một tuần nữa, nếu như cạn như thế này thì cũng khả năng là không thể nuôi được cá lồng trên sông Đà.
Toàn khu vực xã Xuân Lộc có hơn 100 lồng cá, trong 2 ngày qua thì không còn lồng nào được trên 1 mét nước.
Tính từ đầu năm đến nay, nhiều chủ lồng cá lao đao vì sông Đà liên tục khan cạn.
Bên cạnh đó là thủy điện Hòa Bình xả đáy khiến cho hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng khi cá chết hàng loạt.
Chưa năm nào nó lại cạn mức độ là nhanh mà gấp như thế, bà con nuôi cá lồng ở sông Đà này, ở Xuân Lộc này không kịp để mà chuyển ra.
Để chạy bớt cá cả.
Hiện tại nước sông Đà vẫn chưa lên, điều này khiến các hộ nuôi cá đặc sản sông Đà đứng trước nguy cơ tiếp tục thêm một năm nữa thiệt hại nặng nề do biến đổi khí hậu.
Trước tình hình trên, Tri cục Thủy sản Phú Thọ đã khuyến cáo bà con thu hoạch cá đã lớn đem bán.
Đối với cá giống cá nhỏ chưa bán được thì tập trung sục tăng cường lượng oxy trong lồng cá.

tiếp theo chương trình mời quý vị cùng theo dõi những tin tức quốc tế

xin mời chị thanh huyền
Hy vọng việc Trung Quốc tham gia CPTPP sẽ sớm được thông qua, tuy nhiên chưa.
xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin gmt cộng bảy
Những quy định thương mại tự do tiêu chuẩn cao của hiệp định. Tại hội nghị cấp cao diễn đàn hợp.
Tác kinh tế châu Á Thái Bình Dương APEC trực tuyến vào ngày 20 tháng 11, Chủ tịch.
trung quốc sẵn sàng hợp tác để gia nhập cptpp
Cựu Tổng thống Pháp Nicolas Sarkozy bị buộc tội nhận tiền trái phép và dùng vị thế Tổng thống để can thiệp vào quy trình tư pháp. Cụ thể.
nghĩa địa xe buýt ở hồng kông trung quốc

Du lịch giờ phải làm công việc bảo vệ ban đêm tạm thời để có tiền nuôi cha mẹ già và hai đứa con nhỏ. Năm nay là một năm rất buồn đối với các hướng dẫn viên du lịch như chúng tôi.
Sau khi có lệnh đóng cửa, chúng tôi không có việc làm và cũng không có thu nhập.
Nhân viên ngành du lịch thường kiếm cơm theo ngày, giờ chúng tôi cảm thấy rất chán nản.
Khoảng 2 triệu người lao động đang được hưởng trợ cấp từ chính quyền.
Song chính sách này sẽ kết thúc vào tháng 12 tới và không biết sẽ tiếp tục như thế nào.
Năm 2019, đặc khu hành chính này đón tới 6,8 triệu lượt du khách.
Trong đó có 5,5 triệu lượt người đến từ Trung Quốc.
Đại lục. Đây vốn là địa điểm xe buýt tới để đón khách du lịch.
Xe xếp thành hàng dài ở đây, nhưng giờ thì cả ngày chẳng có một chiếc xe nào.
Chẳng biết tình hình này sẽ còn kéo dài tới bao giờ.
Giữa tháng 10, Hồng Kông Trung Quốc và Singapore đạt thỏa thuận thiết lập bong bóng du lịch hàng không.
Dự kiến bắt đầu có hiệu lực vào ngày 23 tháng 11 với tần suất một chuyến bay mỗi ngày.
Và số hành khách được giới hạn là 200.
Con số này so với năm ngoái thì chỉ như muối bỏ bể.
Nhưng cũng đã đem lại tia hy vọng cho ngành du lịch.
Lượng tìm kiếm trực tuyến liên quan tới du lịch tại Hồng Kông đã tăng gấp 4 lần.
Sau khi kế hoạch bong bóng du lịch được công bố.
Nhưng rồi tia hy vọng mong manh này ngày hôm nay đã được thông báo là lùi lại thêm 2 tuần nữa.
Do số ca mắc COVID-19 tại Hồng Kông tiếp tục tăng cao.
Danh sách bệnh nhân COVID-19 tại đây tăng 43 trường hợp trong một ngày.
Mức cao nhất trong 3 tháng qua, đặc biệt trong đó có 36 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Còn kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Trung Quốc ghi nhận hơn 5.500 ca mắc bệnh, trong đó có 108 trường hợp tử vong.
Chính quyền Hồng Kông Trung Quốc cảnh báo số ca mắc COVID-19 không rõ nguồn lây.
Tăng một cách đáng báo động, có thể nói rằng làn sóng đại dịch lần thứ tư đã bùng phát tại đây.
Mô hình bong bóng du lịch vốn được kỳ vọng sẽ tạo cú hích.
Dù không lớn cho ngành du lịch vốn đang trong trạng thái hôn mê, giờ lại vấp phải thách thức lớn.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7.
Thân ái, chào tạm biệt.